Đây là lễ ký kết hợp tác toàn diện giữa nhà đấu giá Millon Pháp với các đối tác tại Việt Nam vào.
Trung tuần tháng 4 năm 2024 tại Hà Nội. Sự kiện này là dấu mốc khởi đầu để văn phòng đại diện Millon Pháp.
Tại Việt Nam hoạt động theo quy chuẩn của một nhà đấu giá quốc tế, tăng cường giao lưu văn hóa Việt.
Pháp, tạo sự sôi động cho thị trường đấu giá nghệ thuật, từ đó nâng tầm nghệ thuật, văn hóa Việt Nam.
Chuyến thăm Việt Nam của tôi lần này để ký kết các hợp tác với các đối tác Việt Nam mà.
Nếu như không có đối tác Việt Nam thì các dự án của chúng tôi sẽ không thể thực hiện được. Chúng.
Tôi còn được Viện Pháp tại Việt Nam ủng hộ và nhất là Việt Art View hỗ trợ từ việc kết nối.
Giữa các tác phẩm nghệ thuật đến địa điểm bán đấu giá một cách an toàn cho phiên đấu giá. Có.
Có thể nói đến giờ chúng tôi có đầy đủ yếu tố, điều kiện thuận lợi nhất để phát triển dự án.
Của mình. Trước đó, Sotheby's, nhà đấu giá lớn nhất thế giới với gần 280 năm tuổi.
Doanh thu hơn 7 tỷ đô la Mỹ, đã bổ nhiệm nhà nghiên cứu nghệ thuật Ace Lê, chuyên gia người Việt Nam đầu.
Tiên giữ vai trò là giám đốc điều hành của Sotheby's tại thị trường Việt Nam. Và nhà đấu giá Christie.
Cũng đã bổ nhiệm tổng giám đốc tại Campuchia, Lào, Thái Lan và Việt Nam. Những cuộc bổ nhiệm.
Này nhằm mục đích tiếp tục thúc đẩy các hoạt động đang phát triển.
Mạnh mẽ tại thị trường mới nổi quan trọng ở Đông Nam Á.
Đồng thời thúc đẩy tiềm năng cũng như sự tham gia của Việt Nam vào các cuộc đấu giá trên toàn cầu. Thị trường Việt Nam là một thị trường rất là tiềm năng và sôi động. Hiện nay các cái giá, các cái bức tranh của Việt Nam ấy, càng ngày giá trị sẽ càng tăng lên rất là nhiều. Khi một nhà đấu giá quyết định đầu tư vào Việt Nam, đấy là một tín hiệu rất là đáng mừng cho thị trường nghệ thuật và cũng đáng mừng cho các.
Việt Nam người ta có thể là có một cái nơi để người ta tổ chức đấu giá các tác phẩm nghệ thuật người ta theo tiêu chuẩn quốc tế. Theo các chuyên gia, khi hãng đấu giá lựa chọn một quốc gia nào đó để đặt chi nhánh.
Nghĩa là quốc gia đó phải có hệ thống luật pháp hoàn chỉnh, có tiềm năng lớn về tài sản tác phẩm.
Nghệ thuật mà Singapore, Hồng Kông hay Pháp là một ví dụ. Và khi cuộc đấu giá diễn ra, không phải chỉ.
Có các nhà sưu tập trong nước tham gia mà kéo theo hệ thống các nhà sưu tập toàn thế giới. Từ các.
Cuộc đấu giá này, nghệ thuật Việt Nam sẽ lan xa và định hình được thương hiệu quốc gia.
Thưa quý vị và các bạn, thị trường nghệ thuật trong nước chính là tiềm năng để phát triển công.
Nghiệp văn hóa, nhất là trong bối cảnh hội nhập kinh tế và văn hóa hiện nay. Việc nghiên cứu quản.
Lý phát triển thị trường nghệ thuật ở Việt Nam có thể xem là một vấn đề bức thiết để phát triển.
Mỹ thuật trên cả hai phương diện, kinh tế và văn hóa. Bởi trên thực tế, Việt Nam đang
Có cơ hội rất lớn để bước vào cuộc đua tăng trưởng thị trường nghệ thuật ở châu Á. Những thanh khoản.
Triệu đô, sự chú ý của các nhà đấu giá danh tiếng trong lĩnh vực đấu giá là tiền đề để nghệ thuật.
Việt Nam hòa vào làn sóng mới. Và để có những góc nhìn đa diện hơn về vấn đề này trong chương trình.
Góc nhìn văn hóa ngày hôm nay, chúng tôi đã mời đến trường quay hai vị khách mời xin được giới thiệu.
Giám tuyển nghệ thuật Lê Hà Thu, trưởng bộ phận tranh Milon Việt Nam. Vị khách mời thứ hai là.
Nhà sưu tập tranh Hoàng Anh Tuấn. Trước tiên xin cảm ơn hai vị khách mời đã nhận lời tham gia.
Chương trình Góc nhìn văn hóa của chúng tôi. Thưa hai vị khách mời, với nội dung mà phóng sự đầu.
Tiên chúng tôi đã đưa ra thì như các vị cũng biết, trong một thời gian rất ngắn thôi đã có ba hãng.
Đấu giá lớn trên thế giới đã có đại diện tại Việt Nam. Đây vừa là một tín hiệu rất đáng mừng và đồng.
Thời đặt ra cho chúng ta rất nhiều thách thức về việc thẩm định tranh cũng như là định giá tranh.
Thì quan điểm các vị như thế nào về vấn đề này? Và để khắc phục được cái tình trạng này thì chúng
Ta cần có những cái yếu tố hoặc là điều kiện như thế nào? Thị trường tranh nó giống như là cái thị.
Trường hàng hóa khác nó sẽ điều chỉnh bằng quy luật cung cầu, tức là khi mà có người bán.
Ví dụ như là những cái họa sĩ hoặc là thông qua nhà đấu giá hay thông qua gallery và những người.
Có thể chấp nhận được cái trả giá như vậy. Thì có thể ban đầu thì thị trường của mình đang quá độ.
Nó cũng sẽ có những cái mà nó không đúng quy luật lắm.
Nhưng về lâu dài nó sẽ điều chỉnh. Nếu mà có những cái nhà đấu giá vào thì cái tính minh bạch nó.
Càng ngày càng lớn hơn. Ví dụ như là khi mình đấu giá thì tất cả thông tin nó công khai. Không.
Những là cho một cái bức tranh đó và nó cho những cái tham khảo khác của họa sĩ đó và những cái họa.
Sĩ cùng thời. Về mặt định giá tranh thì thực ra mình không cần phải lo việc đó. Nhưng là tôi.
Ngại hơn là về cái vấn đề thẩm định tranh. Cái thẩm định tranh thì nó sẽ liên quan đến cái.
Mình cứ nói về cái cốt lõi của nó đi, là cái tính nguyên bản của tranh, cái tính nguyên bản của tranh.
Của mình rất có vấn đề. Tại sao như thế? Là vì thứ nhất là nó có những cái hệ quả từ quá khứ. Trước.
Đây là chúng ta là cái trong chiến tranh, và nhất là những cái họa sĩ Đông Dương là đa phần là trong.
Với thời kỳ trước và bản thân góc độ nói chung cả những người làm quản lý cũng như là những người.
Họa sĩ cũng như là người không để ý những việc đó, thậm chí là không có ghi, không có tài liệu.
Không tất cả cái việc gì khác thì cái việc đó tiềm ẩn cho những cái việc lạng tranh giả.
lạn tranh giả thì nó sẽ tạo ra những cái vấn đề nó sẽ tạo ra những cái vấn đề nó sẽ tạo ra những cái vấn đề
thì lúc trước ngày xưa đã có rồi tôi nói ví dụ như bảo tàng chẳng hạn thì ngày xưa không phải làm tranh giả
Nhưng mà ví dụ như là vì chiến tranh phải sơ tán đi thì họa sĩ có vẽ một cái bản nữa để trong trường hợp.
Nếu có một vấn đề gì xảy ra thì vẫn có được cái bản gốc. Thì cái đấy nó tạo ra những hệ lụy về sau.
Bây giờ thì tôi lại thấy nó nguy hiểm hơn, tức là cái mức độ bây giờ là rất lớn vì là cái thị trường.
Cái quy mô kinh tế mình nó lớn hơn và số nhà sưu tập nhiều hơn và số họa sĩ cũng nhiều hơn nữa.
So với ngày xưa thì giá trị kinh tế bức tranh giờ nó lớn hơn rất nhiều.
Ví dụ như tranh Đông Dương mình đã thấy có những kỷ lục rồi, đã mấy triệu đô rồi.
Và như vậy đó là một tài sản rất lớn và như vậy nó tạo ra một cái động lực cho người làm giả.
Thế thì để xác định cái tính nguyên bản của nó với cái tranh thật và tranh giả không hề đơn giản.
Cái việc đấy đòi hỏi chuyên nghiệp. Nó có ba yếu tố: provenance, tức là cái lịch sử sở hữu của bức tranh.
Đó là vấn đề về nghiên cứu, nó liên quan đến các tài liệu đi kèm theo.
Ví dụ như là các cái chứng từ mua bán hoặc là cái xác nhận của họa sĩ và tất cả những cái tài liệu đó.
Ngay cả cái tài liệu đấy chưa chắc đã chứng minh đó là chuẩn.
Thì có việc là xác định cái tranh đó có là cái tranh nguyên bản hay không.
Thì cái việc đó liên quan đến chuyên gia rồi. Và không phải chuyên gia là cũng hiểu hết.
Có hàng trăm họa sĩ Đông Dương chẳng hạn, không phải ai cũng thạo hết.
Ví dụ chất liệu chẳng hạn, chất liệu sơn mài, chất liệu sơn dầu, chất liệu giấy gió hay là những họa sĩ chẳng hạn.
Để mà thẩm định đó, anh phải hiểu rất sâu về phong cách họa sĩ, về cách vẽ.
Cái đấy là phải có những người chuyên gia mà chúng ta lại thiếu cái việc đó.
Nhưng cái việc đấy vẫn chưa đủ. Vì ai làm giả? Họa sĩ làm giả.
Phải những người có nghề làm rẻ thì có rất nhiều cái cấp độ khác nhau.
Nhưng có những cấp độ mà những cái người làm giả người ta giỏi đến mức độ mà thậm chí là chuyên gia có khi nếu mà không.
Nếu mà gọi là không cẩn trọng nó thì cũng vẫn có thể.
Thì có một cái nữa là giám định, ví dụ như những cái tranh Đông Dương của Lê Phổ, Mai Trung Tứ.
Cách đây hơn trăm năm chẳng hạn, liên quan đến cái tài liệu, liên quan đến các cái chất liệu ở cái thời kỳ đó.
Thì cái đấy, những cái việc đấy nó người ta liên quan đến giám định về mặt khoa học.
Là liên quan đến chất liệu đó, cái loại đấy, cái giấy đó, cái toan đó sản xuất vào thời kỳ đó.
Thì cái đấy nó liên quan hoàn toàn là về mặt khoa học.
Thế tóm lại là để mà xác định cái việc đó thì đạt cả vấn đề về tư liệu, về lịch sử sở hữu.
Cả những cái về mặt khoa học.
Thì rõ ràng rất khó.
Tôi cũng đồng ý với nhà sưu tập Hoàng Anh Tuấn ở một cái ý.
Đấy là cái thách thức lớn nhất của chúng ta, đấy là cái việc thẩm định tranh.
Với giám tuyển nghệ thuật Lê Hà Thu thì sao?
Chị nghĩ sao về cái vấn đề mà nhà sưu tập vừa nói?
Xin phép dùng từ đề mục mà anh Tuấn có đưa ra.
Chính xác và xác đáng, một cái nói là triệt để về tất cả những cái mà vấn đề lo ngại hiện nay.
Về liên quan đến các tác phẩm nghệ thuật, quan trọng nhất đấy là giám định nghệ thuật.
Thì ở đất nước Việt Nam mình có một trường đại học gọi là trường Cao đẳng Mỹ thuật Đông Dương.
Thì mãi đến năm 1977 thì bắt đầu mới ra đời cái khoa gọi là khoa lý luận phê bình và lịch sử nghệ thuật.
Thì trong đó có chuyên ngành gọi là lý luận phê bình và lịch sử.
Nhưng trên thực tế thì giám định nghệ thuật nó là một cái từ rất là nặng.
Và quan trọng nhất trong cái thị trường nghệ thuật Việt Nam hiện nay.
Ở nước ngoài có những người người ta được cấp quyền ký giấy xác nhận certificate của một tác giả.
Là người ta phải mất tới khoảng 40 đến 60 năm.
Và cụ thể đây là Pháp chẳng hạn, thì có một hiệp hội nghệ thuật mà có thể được đứng đầu nhà đấu giá.
Hoặc là có thể là họ làm cái công việc nghiên cứu của họ cả đời.
Và họ phải mất rất nhiều thời gian dành cho cái công việc đó để nghiên cứu về một tác giả.
Và cuối cùng thì sau một khoảng thời gian rất dài, đấy là 40 đến 60 năm, họ mới được ký cái xác nhận của một họa sĩ đó.
Rõ ràng với những chia sẻ của các vị khách mời ở đây thì khi mà các nhà đấu giá danh tiếng trên thế giới.
Đã tìm đến Việt Nam và đặt văn phòng đại diện ở Việt Nam.
Chứng tỏ Việt Nam có một tiềm năng rất lớn trong cái thị trường phát triển về nghệ thuật này.
Với nhà sưu tập Hoàng Anh Tuấn thì sao ạ?
Khi mà các nhà danh tiếng họ vào Việt Nam thì ông kỳ vọng gì ở cái thị trường này?
Kỳ vọng nhiều chứ.
Vì là thị trường mỹ thuật ấy thì mình cứ nói đến cái cung cầu liên quan đến tính minh bạch.
Và liên quan đến cái dung lượng thị trường.
Thì trước đây ví dụ như là một cái nhà sưu tập muốn mua tranh thì có hai cách.
Một cách là đến gallery để mua tranh.
Cách thứ hai là giao dịch với họa sĩ.
Thì tất cả cái đấy nó là những thị trường sơ cấp.
Sơ cấp tức là cái thị trường mua bán trực tiếp.
Thì khi mà có những cái nhà đấu giá vào á, họ kiểm soát cái việc bán đó cho cái nhà sưu tập.
Và cái nguồn có thể từ họa sĩ và nhưng có thể từ nhà sưu tập.
Và cái đấy là thị trường thứ cấp.
Cái thị trường cao thấp thì nó là cái thị trường mà mua bán giữa các nhà sưu tập.
Thông qua nhà đấu giá hoặc là giữa họa sĩ thông qua nhà đấu giá.
Thì cái này nó sẽ tạo ra một cái dung lượng thị trường nó lớn hơn.
Thể hiện là cái góc độ là đầu tiên là cái thông tin.
Khi mà cái thông tin nó minh bạch hơn, nó được niêm yết từ tác giả.
Từ tranh cho đến giá cả chẳng hạn như thế.
Thông tin này rất là công khai.
Và khi cái thông tin công khai thì nó giảm bớt cái rào cản.
Ra tranh ấy nó khác với các cái tài sản khác.
Xanh là một cái sản phẩm độc bản.
Và từ xưa đến nay cũng trên thế giới thì cũng thường là không công khai.
Trừ cái nhà đấu giá.
Cho cái thông tin đó là ví dụ như không bao giờ ít khi ra đi người ta công bố.
Tức là.
Cái danh mục giá cả.
Hay là họa sĩ không công bố như thế.
Cho nên là cái đấy nó tạo ra một cái thách thức, một cái rào cản.
Đối với nhà sưu tập mới vào.
Họ bị ngại.
Nhưng mà họ sẽ không ngại nữa khi mà họ tham dự cái nhà đấu giá. Vì rất.
Thông tin nó rất là minh bạch như thế.
Tôi có quyền mua, tôi có tiền không.
Tôi có thể là cái giá này tôi có thể chấp nhận.
Hoặc giá này tôi không.
Cho nên là cái việc đó nó tạo ra.
Thứ nhất là tạo ra một thị trường thứ cấp.
Là một cái thị trường nữa.
Và thứ hai là nó tạo thêm một cái thúc đẩy.
Của cái thị trường lên.
Năm 2023, nhà đấu giá Sotheby's đã đưa ra động thái kích cầu thị trường nghệ thuật Việt Nam.
Thông qua hai triển lãm Hồn xưa bến lạ tại Park Hyatt Saigon.
Giới thiệu 56 tác phẩm của Bộ Tứ Paris trong tháng 7 năm 2019.
Và Mộng Viễn Đông diễn ra vào tháng 8 năm 2019.
Chỉ với hai triển lãm này.
Sotheby's đã gây tiếng vang khi thu hút hàng nghìn người Việt kéo đến thưởng lãm những tác phẩm.
Mà có lẽ cả cuộc đời họ chưa bao giờ được có cơ hội thấy tận mắt.
Còn đây là phiên đấu giá quốc tế đặc biệt mang tên Nghệ thuật Việt Nam.
Do nhà đấu giá Millon tổ chức vào trung tuần tháng 4 năm 2023.
Dưới hình thức duplex, trực tuyến cùng lúc hai đầu Việt Nam và Pháp.
Trong đó, những tác phẩm của các danh họa thời kỳ mỹ thuật Đông Dương đều đạt những dấu mốc đáng ghi nhớ.
Như bức sơn mài trò chuyện của Vũ Cao Đàm đạt 61.100 euro.
Bức sơn dầu Tĩnh vật hoa của Lê Phổ đạt 55.900 euro.
Bức sơn mài Cá vàng của Phạm Hậu đạt 54.600 euro.
Và bức sơn dầu Cúc vàng của Lương Xuân Nhị đạt 52.000 euro.
Các con số triệu đô la của tranh Việt Nam như thế này không chỉ khẳng định giá trị nghệ thuật mang bản sắc Việt Nam.
Mà còn cho thấy sức hút của thị trường đầu tư nghệ thuật.
Tôi cần phải nói đến mối quan hệ lịch sử sâu sắc giữa Việt Nam và Pháp.
Và trong mối quan hệ này, khi bán đấu giá là một hình thức tuyệt vời để một mặt giới thiệu cho các nhà sưu tập cũng như công chúng biết được các tác phẩm nghệ thuật của Việt Nam.
Những tác phẩm này có thể vừa được gìn giữ ở Pháp, vừa được gìn giữ ở Việt Nam.
Và tại sao phải bán đấu giá? Bởi đây là cuộc cạnh tranh và thông qua cạnh tranh sẽ đẩy giá lên ở mức tốt nhất cho người bán và người mua.
Khi thị trường nghệ thuật Việt Nam còn nhiều vấn đề tồn tại, sự xuất hiện của nhà đấu giá danh tiếng thế giới được kỳ vọng sẽ mang đến nhiều thuận lợi.
Từ đây, các phiên đấu giá sẽ được triển khai hợp chuẩn luật quốc tế, luật Việt Nam, minh bạch nguồn gốc, xuất xứ, giá trị và thanh khoản.
Với các nhà sưu tập cũng như là những người mua tranh.
Khi mà các nhà đấu giá trên thế giới họ tìm đến Việt Nam.
Thì cái tâm lý của các nhà sưu tập.
Như anh Hoàng Anh Tuấn đây.
Cũng như là tâm lý của nhiều người mua khác.
Họ cảm thấy có thể yên tâm hơn.
Rõ ràng là họ kỳ vọng rất nhiều ở những nhà đấu giá như thế này.
Về cái tính minh bạch.
Và cái sự công khai rõ ràng.
Về nguồn gốc xuất xứ của từng bức tranh.
Nhưng mà tôi vẫn thấy rằng.
Ví dụ như là Milong Việt Nam.
Của chị Hà Thu.
Ví dụ như Sopai hiện nay họ vẫn đang chú trọng đến.
Một cái thị trường đấy là những cái tác phẩm.
Của các họa sĩ thời kỳ mỹ thuật Đông Dương.
Vấn đề tôi muốn đặt ra ở đây là thị trường.
Mỹ thuật họ sẽ góp lợi gì?
Cho các họa sĩ mỹ thuật đương đại hiện nay.
Rất là đúng như chị nói.
Thì là tất cả các nhà đấu giá lớn bây giờ.
Họ vẫn đang tập trung vào cái phân khúc cao cấp.
Đấy là kể cả những cái món đồ cao cấp.
Hay là những cái đồ luxury.
Và tranh cũng vậy.
Tại vì sao? Đấy là cái chiến lược kinh doanh của các nhà đấu giá đó.
Nhưng mà riêng Mion.
Thì lại hoàn toàn khác.
Tại sao họ đặt chân đến Việt Nam và họ mở ra?
Cái cuộc đấu giá đầu tiên.
Mà chưa bao giờ.
Trong tỷ lệ của Minion lại đưa ra 50.
Nót tranh và 50% các cái hiện vật.
Mion Việt Nam sẽ.
Đưa ra những cái chiến lược mới.
Ở thị trường Việt Nam đấy là.
Như chị nói, đó là những tác giả.
Những tên tuổi tác giả mới.
Chúng tôi sẽ bắt tay từ nhà trường.
Trường Đại học Mỹ thuật Việt Nam hiện nay.
Để có thể trao tặng những cái học bổng.
Dành cho sinh viên có thành tích và có tài năng lớn.
Và bên cạnh đấy thì cũng là một cái bài toán.
Đã đặt ra cho chúng tôi.
Và cụ thể đây là giao cho tôi là người phụ trách.
Riêng mảng bộ phận tranh đấy là.
Làm sao để tìm được?
Tối thiểu là 10 họa sĩ.
Trẻ đương đại để đưa ra thị trường quốc tế.
Tôi nghĩ rằng là đấy là một cơ hội.
Rất là tốt dành cho các họa sĩ.
Trẻ hiện nay. Đấy là công việc của Miêu Việt Nam.
Trong tương lai.
Các nhà đấu giá đầu tiên là chú ý đến tranh Đông Dương ấy.
Vì là các tác giả Đông Dương tính được khóa 1.
Thì họ cũng phải hơn trăm tuổi.
Đa phần là không còn sống nữa.
Thì không có gì ngạc nhiên cả.
Nhưng mà góc độ thị trường đương đại.

thì tôi nghĩ là rất được lợi
Tất cả các thị trường hàng hóa nào.
Nó có rất nhiều phân khúc.
Mỹ thuật Đông Dương, các họa sĩ đương đại.
Mà Mỹ Đại Dương thì ngoài ra còn có.
Khóa lứa khóa kháng chiến.
Và những cái lứa mà sau cái kháng chiến này.
Lối đổi mới chẳng hạn.
Những cái thập niên 90 chẳng hạn.
Những họa sĩ thành danh.
Và đến họa sĩ trẻ bây giờ.
Thì tất cả đấy nó đều tạo ra được những cái làn sóng rất là nhiều.
Và nó cũng tạo tốt về mặt giá cả nữa.
Nếu mà cá họa sĩ Đông Dương đạt được giá trị cao.
Thì đương nhiên nó cứ tịnh tiến thôi.
Thì nó giống như là các lớp lên như này.
Và nó cũng tạo ra một cái không khí phấn khích nhất định.
Khi mà nói đứng thì nó có hai chiều.
Tức là nếu mà cái giá tranh nó cao.
Thì nó sẽ tạo một cái nguồn vốn vào.
Người ta sẽ thấy đấy là một cái cơ hội.
Để mà đầu cơ rồi đầu tư chẳng hạn như thế.
Tự nhiên trước đây.
Tranh không ai để ý chẳng hạn.
Thì bây giờ tranh 100 ngàn, 200 ngàn chẳng hạn như thế.
Là như vậy thì nó tạo ra cả những cái làn sóng khác.
Đối với họa sĩ trẻ.
Nếu mà nói về họa sĩ trẻ.
Thì những năm 90 á.
Những cái nhà đấu giá như là Sotheby's Hồng Kông.
Hay Treaty của Singapore chẳng hạn.
Ngoài những cái tranh của những cái gạo cội Đông Dương.
Họ đấu giá tranh của những họa sĩ trẻ.
Những họa sĩ thập niên 90.
Bây giờ thì tất nhiên không còn trẻ nữa.
Nhưng hội đấy là rất là trẻ.
Và cũng rất là nhiều.
Điển hình chẳng hạn.
Như là anh Đặng Xuân Hòa chẳng hạn.
Cho đến bây giờ.
Gần như là các cái cuộc đấu giá.
Không tất cả nhưng mà gần như là đều có.
Trong một năm mình sẽ thấy xuất hiện.
Tranh của anh Hòa.
Ở trên những cái sàn đấu giá.
Sotheby's, các của Christie ở châu Á là có.
Số lượng bán tương đối mà giá rất cao.
Và cái giá chính là cái giá.
Là cái tham chiếu rất bền vững.
Thời gian nữa, đương nhiên.
Cái nguồn cung kia nó sẽ thêm những họa sĩ trẻ.
Có một điều.
Cái họa sĩ không phải là người thạo với thị trường.
Họ là người nghệ sĩ sáng tác.
Cho nên nhiều khi là họ thấy rằng.
Một số lượng tranh này.
Một cái thể loại là bán được.
Tôi sẽ vẽ nhiều lên.
Và chính vì như thế là sẽ tạo ra cái rào cản.
Đối với nhà đấu giá là họ sẽ không muốn.
Việc tiếp tục như vậy nữa.
Và như vậy nó ảnh hưởng đến uy tín của nhà đấu giá.
Cái này cũng rất cẩn thận nha.
Như vậy là nếu những họa sĩ trẻ như vậy.
Họ phải rất là trưởng thành.
Họ cần phải có cố vấn tốt.
Hoặc là những cái nhà đấu giá vào Việt Nam này.
Họ cũng phải tư vấn cho họ rất là tốt.
Anh phải rất là trưởng thành.
Trong cái việc đó.
Còn nếu không.
Thì sự nghiệp của anh có thể là chấm dứt luôn đấy.
Vì là khi mà đấu giá nó công khai rồi.
Đợt là anh bán được một cái bức tranh 40 ngàn, 50 ngàn.
Về sau nó tranh của anh lên khoảng 5.000.
Chẳng hạn như thế.
Thì đối với họa sĩ như thế là.
Gần như sự nghiệp sẽ là bước lùi rất lớn.
Thị trường tranh Việt Nam.
Hiện nay đang giao dịch với rất nhiều hình thức.
Ví dụ thông qua gallery.
Thông qua trực tiếp các họa sĩ.
Rồi mua bán chuyển qua tay nhau.
Hoặc là thông qua môi giới.
Mỗi hình thức thì nó có một cái ưu và cái nhược điểm khác nhau.
Tuy nhiên khi mà các nhà đấu giá trên thế giới họ.
Để ý và đặt chân vào Việt Nam.
Thì như phân tích của các vị.
Chúng ta sẽ có được rất nhiều những cái lợi thế.
Cho thị trường tranh của Việt Nam.
Cũng như là sẽ có rất nhiều kỳ vọng mới.
Cho các họa sĩ đương đại hiện nay.
Tuy nhiên chúng ta phải đặt ra một cái câu hỏi.
Đấy là những cái bức tranh đấy.
Nhà sưu tập là mua.
Người ta quan tâm đến nhà sưu tập.
Hoặc là có vào những cái bảo tàng lớn hay không.
Tôi thấy nhiều người họ định danh ra.
Một bên là nhà sưu tập tranh.
Và một bên là con buôn tranh.
Và họ đòi hỏi những cái nhà sưu tập thực sự.
Họ có sưu tập được những cái bức tranh.
Mà các nhà đấu giá lớn họ đưa ra hay không?
Cái vấn đề mà như chị Hằng vừa đặt ra.
Thì khá là nhạy cảm.
Xin phép phải dùng từ là.
Không phải ai cũng có thể là.
Có thể là public được cho mọi người.
Biết rằng là mình mua cái gì.
Mình có cái gì.
Tất nhiên có những cái người mà người ta làm doanh nghiệp.
Người ta làm giống như anh Tuấn.
Anh là một nhà sưu tập đúng nghĩa.
Có hai từ nhà sưu tập và nhà sưu tầm.
Thì nhà sưu tập ở đây.
Đấy là người như anh Tuấn.
Là người đã sưu tập trải dài.
Theo hàng chục năm.
Cái sự nghiên cứu rất là sâu.
Về từng các tác phẩm mà anh Tuấn sưu tập.
Nó không chỉ dừng lại ở việc.
Chỉ quan tâm đến cái tác giả đó, đúng không anh?
Mà anh còn tìm hiểu.
Xung quanh cái tác giả đó.
Văn hóa rồi thời kỳ.
Thì đấy là cách của một người sưu tập.
Còn người sưu tầm ở đây.
Gọi là đầu cơ, đầu tư.
Thì nó cũng giống sàn chứng khoán chẳng hạn.
Thì những người mà đầu cơ, đầu tư hay là buôn.
Đấy, chính xác là thế thì họ.
Họ sẽ có tư duy là họ muốn làm.
Làm lợi.
Từ chính cái thị trường nghệ thuật này.
Theo quan điểm cá nhân của tôi.
Thì tôi nghĩ là.
Tất cả họ thì đều là những người.
Dù ít thì nhiều.
Họ cũng đều là những người.
Có cái passion về nghệ thuật.
Cái đam mê về nghệ thuật.
Tôi thấy là cái câu hỏi của chị Hằng là.
Rất hay.
Là vì thực ra là hỏi.
Đúng là cái việc mà rất nhiều người quan tâm.
Người ta muốn biết tác phẩm ấy.
Nó được những ai sưu tập.
Thứ nhất là như thế thì cũng là một cái thông tin minh bạch.
Thứ hai là nó ở đâu?
Trên thế giới là những cái bức tranh.
Mà chúng ta thấy qua những cái sàn đấu giá.
Sau đó nó biến mất.
Nếu mà ai mà tìm hiểu nữa.
Trong cái chuyện này.
Thì nó liên quan đến một cái thị trường.
Khác hơn thì thế.
Là mọi người sẽ không hiểu hình dung được là.
Đến 70% việc đó.
Những cái tranh đó.
Thậm chí là nó chưa bao giờ.
Rời khỏi cái kho.
Nó gọi cái kho.
Đối với những tài sản lớn.
Nó rời khỏi máy co.
Người ta gọi là cái kho ngoại quan.
Tức là cái kho đại quan làm.
Ở biên giới giữa Pháp và Thụy Sĩ.
Cái gọi là kho ngoại quan.
Đối với những người không hiểu.
Kho ngoại quan là kho.
Nó dành cho hàng miễn thuế.
Ví dụ để tạm nhận tái xuất.
Chẳng hạn như thế.
Ví dụ như là một cái hàng.
Từ Hồng Kông mà xuất qua Hải Phòng.
Sau đó đi Mỹ chẳng hạn như thế.
Thì Việt Nam cũng có cái kho ngoại quan như vậy.
Thì đây có kho hải quan ở như vậy.
Đơn giản là những cái người.
Người ta mua như thế.
Người ta không muốn biết.
Là mình sở hữu.
Những cái tài sản đó.
Thì những cái bài toán này.
Liên quan đến bài toán thuế.
Liên quan đến cái bài toán.
Để kinh doanh khác.
Cho nên là.
Đa phần chúng ta sẽ.
Không bao giờ biết được.
Ai sở hữu đấy?
Thì Việt Nam cũng tương tự thế thôi.
Những cái tranh lớn ấy.
Thì đa phần họ cũng không muốn.
Ai biết sở hữu.
Thì đấy là một cái.
Cũng có một cái lý do.
Tại sao tôi lại đưa ra một câu hỏi như vậy?
Vì theo quan sát của tôi.
Thì rất ít khi.
Những bảo tàng công lập.
Họ lại tham gia một cái cuộc đấu giá tranh.
Một vấn đề nữa là.
Tôi gặp rất nhiều những họa sĩ.
Họ rất muốn biết danh tính.
Của cái người mua tranh của họ.
Đấy là ai?
Đôi khi không phải.
vì cái giá của họ

Vì họ muốn.
Gửi gắm cái bức tranh của mình.
Và những nhà sưu tập.
Thực sự là.
Là uy tín.
Thực sự là đam mê về nghệ thuật.
Và họ không muốn.
những cái bức tranh của mình
Phải rơi vào những nhà đầu tư.
Như các vị vừa phân tích.
Chị Hằng nói một cái vấn đề.
Là rất rất quan trọng luôn đấy.
Tức là thực ra.
Các cái nhà bảo tàng công.
Ít tham gia đấu giá.
Có lý do luôn.
Không những ở thế giới.
Việt Nam thế thôi.
Thực ra bảo tàng.
Mình phải nói luôn.
Họ là một nhà sưu tập khủng.
Và cái uy tín nó.
Có quá lớn.
Bất kỳ họa sĩ nào cũng muốn.
Có tranh được treo trong bảo tàng.
Và họ là cái bảo tàng.
Cho nên là họ là một cái định chế.
Và họ có uy tín.
Kể cả bảo tàng.
Ở cấp quốc gia.
Hay là cấp địa phương.
Thì tới quốc gia thì lớn hơn.
Ví dụ bảo tàng mỹ thuật Việt Nam.
hoặc bảo tàng mỹ thuật
Thành phố Hồ Chí Minh chẳng hạn.
Các họa sĩ Việt Nam.
Tôi rất là mong muốn.
Nếu mà tôi được.
Có được cái tranh sưu tập.
Thậm chí là danh sưu tập.
Tôi sẵn sàng bán một cái giá.
Gọi là tượng trưng.
Cho nên bảo tàng không cần.
Tham gia đấu giá.
Tôi chỉ cần xác định này.
Là tôi thích cái bức tranh này.
Thì có lẽ rất rất nhiều người.
Sẵn sàng xả thải.
Thì ngược lại.
Cao độ khác.
Những cái nhà sưu tập.
Uy tín cũng vậy.
Những cái nhà sưu tập.
Mà có tên tuổi.
Có uy tín.
Trên thị trường.
Các họa sĩ.
Cũng rất muốn.
Bên kia rất rõ ràng.
Tức là để mà.
Cái họa sĩ thành công được ấy.
Thì nó có một quy trình.
Rất là rõ.
Đầu tiên là anh phải có được.
Gallery uy tín.
Người ta đại diện cho anh.
Tiếp theo thứ hai.
Là cái tranh của anh phải được.
Các nhà sưu tập uy tín.
Người ta sưu tập.
Chẳng hạn như là.
Ngày xưa Jackson Pollock.
Chẳng hạn được.
Nhà sưu tập là.
Là sưu tập chẳng hạn.
Và cái bước thứ ba.
Đó là họ muốn.
Cái tranh của họ.
Được vào bảo tàng.
Jackson Pollock được.
Bảo tàng MoMA.
Ở New York.
Bảo tàng đương đại.
Thì tất cả những cái.
Đấy nó gọi là milestone.
Tức là những cái cột mốc.
Quan trọng của một cái họa sĩ.
Mà muốn thành.
Bắt buộc phải đi qua.
Thì Việt Nam thế thôi.
Một cái bức tranh.
Đúng như chị nói.
Họ rất là muốn biết.
Cái việc đó.
Tranh đó mà được.
Một cái nhà sưu tập.
Không có tên tuổi.
Mua và cất một góc độ khác.
Nó sẽ khác.
Mới rơi vào cái nhà sưu tập uy tín.
Và có những họa sĩ.
Mà tôi biết là họ.
Cũng có nhiều người.
Rất hiểu cái việc đó.
Và họ sẵn sàng.
Tôi chẳng hạn.
Rất nhiều họa sĩ là.
Em chỉ cần.
Nếu anh thích bức nào.
Anh sẽ mua cái việc đấy.
Còn giá cả là.
Sẽ không nói chuyện được vì cái chuyện đó.
Thì họ chỉ muốn là.
Mình sưu tập cái việc đó thôi.
Thế ngược lại.
Thì mình cũng như bảo tàng thôi.
Ở góc độ nào đó.
Thì không phải bức tranh nào.
Thì cũng mua.
Thực ra mình không biết.
Làm gì nó.
Nếu mình không tích.
Hoặc là cái chất lượng.
Nó quá kém.
Chẳng hạn như thế. Thì vấn đề nó.
Không phải là tài chính nữa.
Và là cái vấn đề.
Rất là rõ.
Mình phải rất là tôn trọng.
Cái sưu tập của mình.
Và cũng như bảo tàng.
Uy tín của họ như thế.
Họ cũng không thể.
Họ gọi là.
Mình gọi là.
Tức là giảm tiền.
Bức tranh vào.
Trong bảo tàng chẳng hạn như thế.
Để nhà đấu giá.
Tương tự như vậy thôi.
Nó rẻ.
Họ cũng không thể đấu giá bừa.
Không phải ai.
Để đấu giá.
Tôi sẽ gửi tranh đấy.
Bổ sung.
Thì chính vì đấy.
Với là cái vai trò.
Của giám tuyển.
Về giám tuyển.
Là họ cần trên xe.
Tôi định giá là cái.
Cái tác phẩm này.
Cái họa sĩ này.
Cái tác phẩm này.
Có đủ chất lượng hay không?
Thì cái đấy là uy tín.
Trong khi thị trường Việt Nam.
của chúng ta
Còn tồn đọng.
Rất nhiều những cái bất cập.
Thì cái động thái.
Của các nhà đấu giá.
Trên thế giới khi mà họ đặt chân vào Việt Nam.
Tôi cũng kỳ vọng rằng.
Sẽ đem lại một cái.
Làn sóng mới.
Đem lại những khởi sắc mới.
Cho thị trường.
Nghệ thuật Việt Nam.
Nhưng mà chúng ta.
Cũng đòi hỏi.
Cái người chơi tranh.
Cái người sưu tập tranh.
Người ta có một cái vị thế.
Như thế nào.
Trong cái thị trường này.
Điều đấy nó cũng nói lên.
Cái thị trường.
nghệ thuật việt nam
của chúng ta đang
Hiện nay đang ở đâu.
Và nó sẽ phát triển.
Như thế nào?
Trong tương lai.
Khi mà có sự tham gia.
Của những cái nhà đấu giá.
Trên thế giới.
Họ bước chân vào Việt Nam.
Thì tôi cũng hy vọng rằng.
Chúng ta sẽ có được nhiều cái khởi sắc.
Cũng như là cái cơ hội.
cho các nhà siêu tập
Cũng như là cho các họa sĩ.
Đương đại hiện nay.
Một lần nữa.
Xin được cảm ơn.
Hai vị khách mời.
Đã nhận lời tham gia.
chương trình góp nhìn văn hóa
Của chúng tôi.
Thưa quý vị và các bạn.
Một chính sách cởi mở.
Để thu hút đầu tư.
Và những công trình.
Nghiên cứu chuyên sâu.
Về thị trường nghệ thuật.
Là những điều.
Bắt buộc chúng ta.
Phải sớm xây dựng.
Để có được một thị trường chuyên nghiệp.
Điều này không thể có.
Trong ngày 1, ngày 2.
Nhưng hiện tại.
Khi thị trường nghệ thuật Việt Nam còn nhiều.
Tại thì sự xuất hiện.
Của các nhà đấu giá danh tiếng.
Trên thế giới.
Được kỳ vọng.
Sẽ mang đến nhiều thuận lợi.
Cơ hội khởi sắc.
Cho thị trường tranh Việt Nam.
Chương trình Góc nhìn văn hóa.
Tuần này của chúng tôi.
Xin tạm dừng ở đây.
Xin chào và hẹn gặp lại.